Du học lại là một hiện thực khác, không nhiều màu hồng như mong muốn và tưởng tượng của hầu hết các bạn trẻ.
Đỗ Xuân Khoa, Nguyễn Trọng Duy, Vương Anh và Phương Anh thấu hiểu điều đó hơn bao giờ hết.
Trên con đường lập nghiệp của mình, họ quyết định khởi nghiệp với Ella Study.
Một dự án khởi nghiệp mang bao trải nghiệm của những năm tháng du học xa nhà.
Để tạo nên một mạng lưới kết nối du học toàn cầu tại Việt Nam.
Du học sinh Việt Nam trên khắp thế giới, đứng thứ 8 trên 10 nước có số lượng du học sinh nhiều nhất thế giới.
Thể hiện nhu cầu du học của các bạn trẻ Việt Nam rất cao.
Số lượng du học sinh tăng trưởng mỗi năm, thuộc nhóm tăng trưởng cao nhất nhì thế giới.
Khoảng 3 4 tỷ đô la một năm chi cho việc du học của người Việt Nam.
Gấp rưỡi so với số tiền xuất khẩu gạo trong một năm của Việt Nam.
Công sức, kinh phí bỏ ra rất lớn.
Với ước mơ có tấm bằng tốt nghiệp danh giá ở nước ngoài.
Nhưng chất lượng du học sinh chưa cao.
Nhiều trong số đó bày tỏ sự tiếc nuối bởi sau quá trình trải nghiệm thực tế mới nhận ra.
Ngành học đã chọn chưa phù hợp với năng lực bản thân.
Tạ Thị Bích, một bạn trẻ sinh năm 1992, đã tốt nghiệp đại học ngành tài chính.
Bích cũng như nhiều bạn trẻ khác luôn mang theo khát vọng được đặt chân đến một miền đất mới.
Thông qua con đường du học.
Trong ngành tài chính bao la kia, Bích muốn học nâng cao và chuyên sâu hơn nữa.
Về một mảng chuyên biệt, nhưng lưỡng lự chưa biết nên chọn phân ngành nào.
Cho phù hợp với khả năng của mình.
Tôi hiện tại đang tìm cái chương trình du học thạc sĩ về chuyên ngành kinh tế.
Hiện tại thì tôi đang tìm hiểu ở các nước như là Pháp, Ý, Đức và Thụy Điển.
Tôi mong muốn là cái chương trình.
Học bổng mà tôi sẽ apply và đi học thạc sĩ sắp tới.
Thì là sẽ có thể được mở mang thêm những kiến thức về cái chuyên môn.
Và cũng có những cái kỹ năng cũng như là có những cái trải nghiệm mới.
Ở bên nước ngoài để sau này có thể phát triển cho cái kỹ năng mềm và công việc của tôi sau này.
Bài toán khó nhất là chọn ngành học.
Tiếp đến là những khó khăn khi Bích nhận thấy mình phải đối diện với một môi trường sống mới.
Hoàn toàn xa lạ và chắc chắn là đắt đỏ hơn rất nhiều.
Khi sống tại Việt Nam.
Đi học, đi làm thêm, chi tiêu, hòa nhập luôn là những rào cản lớn.
Đối với bất kỳ bạn trẻ nào muốn du học.
Tôi nghĩ là cái việc đi du học nó cũng rất là khó khăn, không hề dễ dàng.
Với cái tài chính mà không tôi có hiện tại có thì không nhiều ấy.
Những khúc mắc mà cô gái gặp phải đã được giải đáp thỏa đáng khi gặp gỡ với Ella Study.
Tôi thấy là ở ILA có rất nhiều các du học sinh.
Mà các anh chị đã có rất là nhiều kinh nghiệm ở chính những cái nước.
Và những cái ngành học mà tôi đang muốn là dự định sẽ theo học.
Và các anh chị tư vấn rất là cụ thể, rõ ràng về những chương trình học.
Và lợi đặc điểm của từng chương trình rồi là những cái cơ hội mà có thể mang lại từ cái chương trình đấy.
Để giúp tôi có thể có những cái lựa chọn chính xác nhất.
Bởi vì thực ra bỏ ra 2 năm đi học thạc sĩ thì nó cũng là một quá trình mà rất là cần phải đầu tư ấy.
Nên là tôi nghĩ là khi mà mình đã chọn được những cái chương trình mà phù hợp với mình như thế.
Thì Beeline đã mang lại cho tôi những cái lợi thế sau này về công việc, về tương lai sau này cho tôi nữa.
Ella Study được tạo dựng nên bởi Đỗ Xuân Khoa cùng những người đồng sáng lập.
Là những người có kinh nghiệm từ việc tìm kiếm cơ hội du học của mình.
Họ từng là những du học sinh học những chuyên ngành khác nhau, tại những đất nước cũng khác nhau.
Từ Thụy Điển, Đức, Úc và Hoa Kỳ.
Trong thế giới bao la rộng lớn, ý tưởng đã giúp họ kết nối lại với nhau.
Chấp nhận từ bỏ những công việc đáng mơ ước để khởi nghiệp từ đầu.
Lý do mà chúng tôi chọn lựa thị trường về du học.
Bởi vì chúng tôi muốn hướng đến cái nhóm nguồn lực, nguồn nhân lực chất lượng cao, không chỉ ở Việt Nam mà còn trên toàn cầu.
Và cái nhóm đối tượng du học sinh mà đã đi du học rồi.
Và sau đấy họ thành công trở về.
Thì nhóm đối tượng này đóng một vai trò rất lớn trong việc thúc đẩy các nền kinh tế của các nước trên thế giới.
Đấy, thế thì quay trở lại câu chuyện.
Chúng tôi, cái nhóm sáng lập của chúng tôi thì đều là những du học sinh.
Và chúng tôi cũng đã trải qua rất là nhiều những cái câu chuyện gặp khó khăn.
Y hệt như là những gì các bạn trẻ bây giờ đang gặp phải.
Và chúng tôi có một cái mong muốn là bất kỳ các bạn học viên nào khi đã muốn du học hoặc là làm việc tại các quốc gia khác sau này.
Đều có thể tìm được một cái người dẫn đường phù hợp nhất.
Thì đó chính là cái lý do mà chúng tôi đã xây dựng cái nền tảng này.
Vì vậy không giống như trung tâm tư vấn du học.
Ella đóng một vai trò vô cùng quan trọng.
Đó là định hướng như một chuyên gia giàu kinh nghiệm.
Và như một người thầy đầy tâm huyết.
Ella Study không chỉ riêng với Bích.
Mà với rất nhiều những bạn trẻ khác.
Như một ngọn đuốc soi sáng hành trình du học sắp tới của mỗi người.
Hela trong tiếng Thụy Điển ấy, thì nó giống với cái ngọn đuốc.
Và đó là cái hình ảnh mà.
Nó lên rất nhiều ý nghĩa trong cái chuyện.
Cái con người thời xưa chúng ta đốt đuốc trong đêm tối.
Chúng nó đi tìm những cái tri thức mới.
Đi tìm những cái vùng đất mới.
Thì nó có một ý nghĩa rất lớn trong cái chuyện là mở mang và khai hoang.
Tech AI là rất là hay.
Nó nữ tính, nó đẹp.
Và là một cái tên rất là thân thuộc gần gũi.
Có thể phát âm được với nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Và như vậy mình đã chọn cái tên Ela làm cái tên của cái startup.
Cũng là một cái cử chỉ tri ân dành cho gia đình người Thụy Điển.
Gia đình Phe.
Những người đã hỗ trợ và giúp đỡ mình rất nhiều trong quá trình mình ở tại quốc gia này.
Ngay từ khi sinh ra cho tới nay.
Dù cách thức hoạt động có thay đổi.
Nhưng kim chỉ nam hành động của Ella thì chưa bao giờ thay đổi.
Đó là việc đặt sự thành công và hiệu quả của người đi du học lên vị trí ưu tiên hàng đầu.
Chúng tôi có một câu cửa miệng tiếng Anh.
Hay là Study within budget.
Tiếng Việt có nghĩa là.
Điều đầu tiên chúng tôi quan trọng nhất là bạn học viên có thể đi học được đúng ngành, đúng nghề.
Và đặc biệt là đúng với cả cái khoản về khả năng của mình.
Bao gồm là khả năng về tài chính, khả năng về cá nhân.
Thế thì nó nằm ở trong ngay cái bước đầu khi mà các bạn alumni làm việc với các bạn user.
Là việc đầu tiên là phải đưa ra được một cái hình ảnh rất rõ ràng như thế.
Và để sau đó thì các bạn alumni mới có thể là giúp cho các bạn user tìm kiếm và kết nối được những cái chương trình phù hợp nhất.
Theo cái nguyện vọng, theo cái nhu cầu và khả năng của các bạn ấy.
Có một điểm khác biệt của Ella.
Đó là mạng lưới tư vấn viên, cộng tác viên được xây dựng lên đến con số 1.700 người.
Họ chính là những du học sinh của Việt Nam trên khắp thế giới.
Đang học tập, làm việc và sinh sống tại khắp Nam Châu.
Từ các nước như Mỹ, Canada hay Hàn Quốc, Singapore.
Ella có là một platform để những cái em học sinh mới đến được tiếp cận với các anh chị du học thành công.
Nên là bây giờ lúc quay lại trở lại thì tôi cũng cũng giống như ngày xưa, cũng là người anh người chị đã.
Có một cái trải nghiệm du học nhất định và có những bài học mà nó đau thương nhất định để có thể giúp các em.

Như tôi nữa. Thì cũng như bao.
để có thể giúp các em không phải có vấn đề xe lầm giống như tôi nữa

Để mỗi khi các em có vấn đề gì.
Thì sẽ nói chung là bằng cái kinh nghiệm.
Nói chung là thường là kinh nghiệm thực tế.
Hơn là những cái mình đọc được ở trên mạng.
Thì tôi sẽ cố gắng nhất có thể để các giải quyết được cho các em một bộ hồ sơ mà apply.
Các em có thể cảm thấy thoải mái, tự tin.
Vẫn là các em ý nhưng mà phù hợp nhất.
Mạng lưới cộng tác viên làm nên sự chuyên nghiệp.
Và sự tư vấn sát thực tế nhất mà Ella đã dày công xây dựng.
Bản thân họ cũng từng học tập tại những ngôi trường tên tuổi.
Kể cả những trường danh tiếng như Harvard, Cambridge.
Vì vậy, họ chính là những tư vấn viên nhiệt tình nhất.
Sâu sắc nhất, vừa chia sẻ, vừa định hướng cho những bạn trẻ đang còn mơ hồ về điểm đến của mình.
Để trở thành tư vấn viên của Ella.
Rồi được tập huấn đào tạo và trải qua những kiểm duyệt để đánh giá khả năng tư vấn.
Mục tiêu cuối cùng vẫn là chất lượng tư vấn tốt nhất cho các bạn có nhu cầu đi du học.
Chúng tôi làm việc với các bạn alumni.
Thì chúng tôi cũng yêu cầu tập huấn các bạn alumni phải theo một cái framework chung của mình.
Trong đó thì thật ra thì các bạn alumni có thể là những cái người mà chia sẻ được tốt nhất.
Tuy nhiên thì ngay từ ban đầu các bạn ấy không phải là những người tư vấn tốt nhất.
Và khi chúng tôi tập huấn các bạn ý thì chúng tôi có một cái framework.
Trong đó chúng tôi yêu cầu là các bạn alumni là phải trải qua được những cái bước.
Có khoảng tầm từ 14 cho đến 16 bước trong cả một cái quy trình cho đến khi các bạn đi du học thành công.
Bên cạnh việc kết nối tư vấn viên toàn cầu.
Era Study còn có hệ thống kết nối với các trường đại học trong và ngoài nước.
Ella đã hợp tác với 25 trường đại học trong và ngoài nước.
Giúp họ tuyển sinh hơn 200 học viên.
Ella đã xây dựng được nhánh Ella Uni đi sâu vào các khoa quốc tế của các trường đại học trong nước.
Để giúp họ tuyển sinh theo mô hình liên kết nước ngoài.
Mục tiêu của mảng này hiện tại trước mắt ngắn hạn thì là để hỗ trợ cho các trường đại học.
Tuyển sinh được theo những cái chương trình mà họ mong muốn.
Có nhiều chương trình rất là tốt, chất lượng rất là ổn nhưng mà lại rất ít học sinh theo học.
Thì cái mục tiêu ngắn hạn là như vậy.
Mục tiêu dài hạn thì có thể coi đấy là một cái bước đầu tiên những việc là thu thập về.
Hay là khảo sát đi về cái nhu cầu đi du học của các cái bạn đến độ tuổi đi học đại học và thạc sĩ.
Để vận hành một Ella kết nối toàn cầu như vậy, với dữ liệu lớn, công nghệ 4.0 được nhóm founder triển khai mạnh mẽ.
Khoa và Duy đã cho xây dựng một platform dành riêng cho mảng du học, nơi có thể tư vấn trực tuyến.
Hệ thống dữ liệu và công cụ của Elra Study cho phép các sinh viên có thể đăng nhập vào hệ thống.
Và tìm kiếm danh sách các du học sinh theo ngành học, trường học, thành phố và niên khóa.
Trong mảng công nghệ, do team chúng tôi là một team rất là trẻ nên là cố gắng tận dụng những công nghệ mới nhất ở trên thế giới vào sản phẩm của mình.
hiện tại thì web bên ella study thì sử dụng reactjs của facebook để làm giao chuyện web

Chúng tôi trong việc đặt lịch và tư vấn trực tiếp qua gọi điện cho giữa người dùng và du học sinh.
Mạng lưới 3.000 du học sinh là tư vấn viên tại 38 quốc gia trên thế giới.
13.000 người theo dõi, 25 trường đối tác trong và ngoài nước.
Một vài con số trên cũng nói lên phần nào hướng đi đúng đắn của nhóm startup.
Không dừng lại ở đó, với những người sáng lập, tham vọng của họ là tạo nên một mạng lưới Ella Study hoàn thiện, là điểm gặp của những người đi du học.
Và mạng lưới này sẽ không chỉ dừng lại ở Việt Nam mà sẽ được toàn cầu hóa.
Trong tương lai gần, điểm đến của họ sẽ là các nước.

Mục tiêu của Ella thì hướng ra thị trường toàn cầu.
Kết nối tất cả du học sinh ở trên các nước trên thế giới, không giới hạn ở trong thị trường Việt Nam.
Sang đến năm sau thì chúng tôi sẽ tiếp tục mở thêm một cái dịch vụ nữa.
Dịch vụ để cho các bạn học viên có thể là đặt đặt cái lịch các bạn cho các bạn alumni là đưa đón ngay tại cái điểm đến.
Và hiện tại thì chúng tôi có thể làm được.
Làm được cái dịch vụ đấy ở hơn 30 quốc gia, nơi các bạn du học sinh của chúng tôi đã có mặt ở đó rồi.
Thứ hai, dịch vụ thứ hai chúng tôi sẽ phát triển là để cho các bạn du học sinh là tư vấn, tập huấn và đồng hành cho các bạn học viên trong cái lúc mà các bạn ấy, ngay cả thời gian các bạn ấy đang học.
Ví dụ như là trợ giảng cho các bạn ý, hướng dẫn cho các bạn ý về một cái môn học cụ thể nào đó mà các bạn ý đang gặp phải một cái đang đang chưa hiểu rõ hoặc là đang gặp vấn đề ở trường.
Mà ở nước ngoài thì cái việc thường xuyên đặt lịch cũng như là thường xuyên gặp các cái.
Các cái giáo sư cũng như thầy giáo là rất khó.
Sang đến năm 2020 thì chúng tôi dự kiến là chúng tôi sẽ mở tiếp một số dịch vụ nữa.
Chẳng hạn như là dịch vụ có thể là education study.
Tức là cái tour này thì thay vì là để cho các bé cấp 2, cấp 3 các bạn ấy trải nghiệm qua du lịch.
Thì đội ngũ du học sinh của chúng tôi sẵn sàng là đứng ra làm cầu nối và chúng tôi là kết nối với cả các cái trường đại học mà các bạn du học sinh đang học.
Để có thể là mời được các bạn học sinh từ cấp 2, cấp 3.
Dành được một thời gian khoảng từ 1 cho đến 2 tháng để vừa đi học, vừa đi du lịch, vừa trải nghiệm tại cái cuộc sống tại chính nơi đấy.
Như Đỗ Xuân Khoa nói, Ella có nghĩa là ngọn đuốc sáng.
Một startup đều sinh ra và lớn lên dựa trên niềm tin của những người dùng đầu tiên.
Nếu thiếu niềm tin đó thì mọi nguồn lực khác đều không có nhiều ý nghĩa.
Và Ella đã được hoàn thiện theo đúng ý nghĩa đó.
Một dự án khởi nghiệp.
Được xây dựng từ tâm huyết, từ tri thức của những cựu du học sinh.
Sẽ là hành trang đồng hành trên mỗi nẻo đường vươn tới chinh phục tri thức của các du.